Hồi 10 giờ hôm nay ngày 5 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,8 độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông, trên bờ biển các tỉnh Bình Thuận, Bà Rịa, Vũng Tàu.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 7, cấp
Trong 6 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Đông Nam Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ nay đến sáng ngày 6 tháng 11, ở Nam Bộ có mưa to đến rất to và rải rác có dông với tổng lượng mưa phổ biến khoảng 50 đến 150 mm.
Có nơi trên 200 mm.
Các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng có mưa vừa, mưa to với tổng lượng mưa phổ biến khoảng 50 100 mm.
Có nơi trên 150 mm.